Tại thành phố Đà Nẵng, trong đêm qua, thành phố Đà Nẵng cũng đã chuẩn bị rất nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật đầy sôi động và hấp dẫn.
Để giây phút chuyển giao giữa năm cũ và năm mới thật ấn tượng và khó quên trong lòng người dân và du khách.
Ngay từ chiều tối ngày 31 tháng 12, không khí chào đón năm mới 2019 đã tràn về khắp các tuyến phố tại thành phố Đà Nẵng.
Nhiều người bắt đầu cùng người thân tập trung về trung tâm thành phố.
Các khu vực diễn ra các hoạt động vui chơi giải trí để chuẩn bị đón chào năm mới.
Các hoạt động lắp đặt sân khấu ngoài trời, các điểm vui chơi giải trí như công viên Biển Đông, quảng trường 29 tháng 3.
Đã được trang trí hoàn tất để bữa tiệc âm nhạc Đà Nẵng chào xuân và Countdown 2019 được diễn ra hoành tráng trong đêm đón giao thừa.
Cùng với đó, công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông đã được tăng cường.
Lực lượng chức năng được phân công túc trực tại các nút giao thông để hướng dẫn, điều tiết, giúp người dân và du khách chào đón năm mới an toàn và hạnh phúc.